Đã tìm thấy thi thể thiếu nữ 17 tuổi sau 16 ngày mất tích do đuối nước và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Thông tin do Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk cung cấp.
Thiếu nữ trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 15 h 5 phút ngày 2 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được yêu cầu cứu nạn cứu hộ thiếu nữ bị đuối nước trên sông Srepok thuộc thôn 5, xã Hỏa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay sau đó, đơn vị đã điều động 120 lượt cán bộ chiến sĩ cùng 20 lượt xe chuyên dụng, 20 lượt xuồng hơi và các trang thiết bị đến hiện trường tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Tuy nhiên, thời điểm này công tác cứu nạn cứu hộ gặp không ít khó khăn do nơi xảy ra đuối nước có địa hình hiểm trở.
Những ngày qua, mưa lớn kéo dài, nhiều hồ đập xả tràn, lượng nước đổ về nhiều, nước chảy xiết.
Sau hơn 16 ngày mất tích, người dân đã phát hiện thi thể nạn nhân nổi cách hiện trường khá xa và trình báo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk vớt lên bờ, bàn giao cho gia đình lo hậu sự.